Sử dụng công nghệ cao để tổ chức đánh bạc và đánh bạc dưới hình thức mua bán số lô số đề và cá độ bóng đá trên mạng internet.
Chín đối tượng do Nguyễn Văn Tuân, trú tại xã Tân Lập, huyện Yên Mỹ, tỉnh Hưng Yên cầm đầu.
Vừa bị công an tỉnh Hưng Yên và một số đơn vị nghiệp vụ bắt giữ.
Các đối tượng khai nhận đã tổ chức đánh bạc và đánh bạc dưới hình thức mua bán số lô số đề qua tin nhắn, Zalo, Facebook, cá độ bóng đá qua trang web bmg8899.net.
Điều tra sơ bộ xác định lượng tiền giao dịch của đường dây này từ đầu năm 2021 đến nay lên đến trên 500 tỷ đồng.
Số tăng vật thu giữ được của vụ án gồm gần 1 tỷ đồng tiền mặt, 5 xe ô tô các loại, 16 điện thoại di động, hai bộ máy vi tính và các thiết bị kết nối mạng internet.
Phong tỏa 6 tài khoản ngân hàng và nhiều giấy chứng nhận quyền sử dụng đất cùng các giấy tờ tài liệu khác có liên quan đến hoạt động tổ chức đánh bạc và cho vay lãi nặng.
Quá trình điều tra xác định, nhóm đối tượng cầm đầu đường dây còn cho vay lãi nặng trong giao dịch dân sự dưới hình thức bốc bắt họ và lãi ngày.
Mức lãi suất cao từ 108 đến 300% một năm.
Khi bị hại chưa kịp trả, Tuân đã chỉ đạo đàn em đến đe dọa, ném chất bẩn vào nhà, sử dụng vũ lực và đe dọa người thân của bị hại.
bước đầu xác định đã có năm mươi người vai số tiền hàng tỷ đồng